Tỉnh Sơn La vừa tổ chức hội nghị công bố điều chỉnh tổng thể quy hoạch chi tiết xây dựng tỷ lệ 1/500 lô đất số 1 và 2.
Thuộc khu đô thị mới gắn với dự án thoát lũ suối Nậm La, thành phố Sơn La.
Đây là đồ án xây dựng có quy mô lớn nhất và ý nghĩa quan trọng, hình thành khu đô thị mới của thành phố Sơn La trong tương lai.
Với diện tích hơn 100 hectare, nằm trong vùng lõi trung tâm thành phố, quy hoạch nhằm mục tiêu xây dựng khu hành chính tập trung cấp tỉnh.
Trung tâm tổ chức sự kiện cấp vùng gắn với không gian kiến trúc, thiết chế văn hóa bên cạnh khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt nhà tù Sơn La.
Điểm nhấn quan trọng là quảng trường Tây Bắc và quần thể tượng đài Bắc Hồ với đồng bào các dân tộc Tây Bắc.
Việc công bố quy hoạch và xác định mục tiêu xây dựng thành phố Sơn La nằm trong phê duyệt của Thủ tướng Chính phủ.
Đến năm 2020, thành phố Sơn La sẽ trở thành đô thị loại 2 và là trung tâm của tiểu vùng Tây Bắc.